Liên quan đến sự cố tại hồ thủy điện Đắc Ca, Công ty Cổ phần Thủy điện Đắc Ca cho biết đã xử lý xong sự cố tại cả hai van xả lũ.
Việc khắc phục sự cố van xả lũ hồ thủy điện Đắc Ca được coi là ưu tiên hàng đầu vào lúc này.
Vì nếu để xảy ra sự cố vỡ đập sẽ ảnh hưởng đến hàng nghìn hộ dân vùng hạ du, chủ yếu là tại tỉnh Bình Phước.
Theo đó, hệ thống xả lũ của hồ thủy điện đã hoạt động bình thường như thiết kế.
Lượng nước trong hồ thủy điện tiếp tục giảm mạnh và đang ở mức an toàn.
Trưa ngày 10 tháng 8, mực nước trên hồ thủy điện Đắc Ca tiếp tục giảm hơn 1 mét so với ngày trước đó và ở mức cách đỉnh đập khoảng 4,5 mét.
Công ty cổ phần Thủy điện Đắc Ca đã kiểm soát, chủ động được vấn đề xả lũ hồ thủy điện và đang điều tiết nước để hạn chế những ảnh hưởng xấu đến vùng hạ du.